Tại Hà Nội, Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam phối hợp với Phòng Thương mại Đại sứ quán Israel tại Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Israel từ quốc gia khởi nghiệp trở thành quốc gia hàng đầu về an toàn, an ninh mạng.
Hội thảo nhằm giúp các doanh nghiệp Việt Nam tìm hiểu về an toàn thông tin trên đất nước Israel.
Trong những năm qua, mối quan hệ hợp tác của Việt Nam Israel nói chung, các tổ chức và doanh nghiệp hai nước nói riêng đã thu được những thành quả ấn tượng.
Trong đó có lĩnh vực an toàn mạng và an ninh quốc phòng.
Ở tầm quốc gia, lãnh đạo chính phủ Việt Nam và chính phủ Israel cũng có những quan điểm thống nhất trong việc cùng hợp tác phát triển trong lĩnh vực khoa học, công nghệ và phòng chống các nguy cơ trên không gian mạng.
Trong thực tế, nhiều sản phẩm, giải pháp về an toàn thông tin mạng của các công ty hàng đầu của Israel đã được sử dụng trên thị trường Việt Nam.
Bên cạnh đó, nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp Việt Nam đã có dịp tìm hiểu về công nghệ, chia sẻ kinh nghiệm về an toàn thông tin trên đất nước Israel.
Với 11 doanh nghiệp về an ninh mạng của Israel tham gia sự kiện lần này cho thấy đây là một cơ hội hợp tác có thể đem lại hiệu quả cho cả hai phía.